Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét đối tượng lái xe ôm đâm chết người trong bến xe ngã tư ga rồi tẩu thoát.
Ngày 11 tháng 4, Công an quận 12 đã phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường vụ án mạng làm một người chết trong bến xe ngã tư ga, đồng thời đang truy bắt thủ phạm là một người chạy xe ôm.
Theo đó, khoảng 16 giờ chiều ngày 10 tháng 4, anh Nguyễn Tiến Dũng, 36 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Phúc, đang ngồi trong quán nước ở bến xe ngã tư ga trên quốc lộ 1, phường Thạnh Lộc, quận 12, thì một người chạy xe ôm tên thường gọi là Đỉnh, khoảng 50 tuổi, chạy xe máy từ ngoài vào, thấy anh Dũng đang ngồi nên tới nói chuyện.
Sau đó hai người xảy ra xô xát. Lúc này ông Định lấy trong người ra một tua vít đuổi theo, đâm vào đầu anh Dũng khiến anh này gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nghi phạm bị người dân khống chế, nhưng người này dùng tua vít hung hăng chống trả lấy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường. Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận tin báo, công an có mặt lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để làm rõ. Hiện công an đã xác định được nghi phạm. Theo thông tin thì người này vừa chấp hành xong án phạt tù.